Chịu tác động của không khí lạnh suy yếu.
Vì thế cho đêm nay và sáng ngày mai.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ duy trì kiểu thời tiết là nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Dự báo tình trạng này kéo dài đến ngày 14 tháng 4.
Tập trung chính vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì khu vực này tạnh giáo.
Một số nơi có nắng.
Nhiệt độ vì thế sẽ tăng lên và đạt ở ngưỡng là 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 14 sang ngày 15 tháng 4.
Một khối không khí lạnh mới ở phía Bắc.
Sẽ có khả năng được tăng cường xuống nước ta.
Gây ra mưa rào và rông rải rác.
Trong khi đó ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Lại chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp phía Tây.
Nên về đêm và sáng chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù rải rác.
Trưa chiều trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại đây.
Ở mức là 27 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ đêm ngày 14 sang ngày 15.
Gió mùa tăng cường thì mưa rông tại đây sẽ gia tăng.
Ở miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trời.
Vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều có nắng và nhiệt độ tăng nhanh.
Lên mức là 25 ba mươi độ.
Có nơi còn cao hơn ở vùng núi phía Tây.
Sau đó đến đêm ngày 14 sang ngày 15.
Thì do chịu ảnh hưởng của các hệ thống gây mưa.
Phía Bắc nên khu vực này.
Cũng sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Cục bộ có nơi mưa rông với lượng khá.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ tại đây sẽ dao động.
Ở mức là 30 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn.
Thời tiết tạnh giáo, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân tại đây.
Ở Tây Nguyên.
Từ nay cho đến ngày 14 thì chỉ có mưa rông.
Ở một vài nơi vào đêm và chiều tối.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Lưu ý là chiều tối và đêm ngày 15.
Ở phía nam của khu vực Tây Nguyên.
Có mưa gia tăng trở lại.
Còn ở miền Nam.
Trời còn nắng vào lúc trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất.
Vào khoảng là 33 đến 36 độ.
Nắng nóng xảy ra rải rác.
Ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và lúc chiều tối thì sẽ có mưa rào và rông.
Từ chiều ngày 15, mưa tăng hơn về diện và lượng.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng.
Với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.